Thưa quý vị, mới đây tại New York, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Cùng với thị trưởng thành phố New York Eric Adams đã ký kết bản ghi nhớ thiết lập quan hệ kết nghĩa.
Giữa hai thành phố trước sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thành phố Hồ Chí Minh và New York là hai thành phố có nhiều điểm tương đồng.
Và nhiều tiềm năng để thúc đẩy hợp tác.
Khi cả hai đều có vai trò đặc biệt đối với hai quốc gia.
New York với dân số khoảng 9 triệu người, tương đương với thành phố Hồ Chí Minh.
Là trung tâm tài chính, thương mại, văn hóa quan trọng của Mỹ và thế giới.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu kinh tế.
Trung tâm kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật của Việt Nam.
Đây là tiền đề quan trọng và bước đầu để hai bên đến gần nhau và đi cùng nhau.
Lễ ký kết diễn ra chưa đầy 2 tuần sau khi hai nước nâng cấp quan hệ.
Lên đối tác chiến lược toàn diện.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Việc này không chỉ mang tính biểu tượng mà còn thể hiện sự cam kết mạnh mẽ.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện, thực chất, hiệu quả.
Giữa hai quốc gia ở tất cả các cấp.